Ngày mai 9 tháng 5, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ đối thoại với doanh nghiệp nhằm tháo gỡ khó khăn.
Thúc đẩy sản xuất kinh doanh, tái khởi động kinh tế ứng phó với dịch covid mười chín.
Hội nghị sẽ được Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì phối hợp cùng với các đơn vị liên quan.
Tổ chức theo hình thức trực tuyến tại Hà Nội, 30 điểm cầu tại các bộ, cơ quan trung ương.
Và 63 điểm cầu tại các địa phương trên cả nước.
Hội nghị nhằm động viên, ghi nhận những nỗ lực thúc đẩy tinh thần đoàn kết của doanh nghiệp.
Cùng chính phủ vượt qua khó khăn, phục hồi và phát triển kinh tế, đồng thời thể hiện sự cam kết.
Đồng hành từ chính phủ với cộng đồng doanh nghiệp, ghi nhận các giải pháp sáng kiến của doanh nghiệp.
Tiếp tục nỗ lực tháo gỡ khó khăn, nắm bắt cơ hội. Sau hội nghị, Thủ tướng sẽ tổng kết các sáng kiến.
Đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp, chuyên gia, người dân để nghiên cứu ban hành kế hoạch hành động.
Hoặc nghị quyết của chính phủ nhằm phục hồi nền kinh tế.